Chắc, trận địa tư tưởng luôn được củng cố, tạo được niềm tin vào sự lãnh đạo của Đảng và công cuộc đổi mới toàn diện của đất nước. Tại buổi lễ, các hộ gia đình nghèo, các hộ gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn đã được các cấp ủy Đảng, chính quyền trao tặng quà nhằm hỗ trợ cho các gia đình trong cuộc sống.
Các gia đình là điển hình gia đình văn hóa của phường cũng được trao thưởng trong dịp này.
Chiều nay, ban tổ chức hội nghị thường niên lần thứ 26 của Diễn đàn Nghị viện châu Á Thái Bình Dương APPF 26 đã khai trương trang thông tin điện tử và công bố biểu trưng của hội nghị.
Đến dự buổi lễ có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và các đồng chí Phó Chủ tịch Quốc hội.
Trang thông tin điện tử app F26 chính thức có địa chỉ http://appf26.vn.
Đây là kênh cung cấp thông tin chính thức về chương trình và nội dung của hội nghị, là công cụ để ban tổ chức Diễn đàn Nghị viện châu Á Thái Bình Dương lần thứ 26 kết nối, tương tác và tiếp nhận thông tin, yêu cầu của nghị viện các quốc gia thành viên trong việc tổ chức hội nghị.
Trang thông tin này cũng hướng đến mục đích giới thiệu về đất nước, con người và văn hóa Việt Nam và những đóng góp của Quốc hội Việt Nam với những hoạt động ngoại giao nghị viện đa phương.
Biểu trưng của hội nghị là hình ảnh cách điệu nhà Quốc hội Việt Nam với quốc kỳ, hình nền bao quanh là biểu trưng của APPF, phía trên là dòng chữ tiếng Anh, có nghĩa là hội nghị thường niên lần thứ 26 của Diễn đàn Nghị viện Châu Á Thái Bình Dương. Phía dưới là dòng chữ thông tin về địa điểm và thời gian tổ chức hội nghị.
Trong phiên chất vấn chiều nay, một trong những vấn đề mà được nhiều đại biểu quan tâm đó là việc xây dựng chính quyền điện tử. Vấn đề đặt ra hiện nay đó là kinh phí và việc triển khai chủ trương này như thế nào tại các địa phương cũng như là các cơ quan ban ngành.
Theo Bộ trưởng Bộ Thông tin Truyền thông Trương Minh Tuấn, hiện nay kinh phí để xây dựng chính phủ điện tử tại các bộ ngành địa phương vẫn chưa đáp ứng được yêu cầu.
Kinh phí đầu tư xây dựng vận hành chính phủ điện tử, chính quyền điện tử.
Tại các bộ ngành địa phương cũng chưa đáp ứng được cái nhu cầu.
Cho nên dẫn đến cái việc ứng dụng công nghệ thông tin xây dựng chính phủ điện tử chậm triển khai, kéo dài thời gian triển khai, rồi triển khai không đồng bộ.
Bởi vì cũng không có kinh phí, không đủ kinh phí.
Trước thực trạng này, nhiều đại biểu đề nghị Bộ cần tham mưu cho chính phủ rà soát lại số kinh phí đã đầu tư cũng như đánh giá hiệu quả của nó trên thực tế để có giải pháp phù hợp.
Vì chỉ trong vòng 3 năm, ngân sách nhà nước đã chi gần 20.000 tỷ đầu tư.
Cho công nghệ hạ tầng viễn thông, trên 90% cán bộ công chức các cấp được trang bị máy tính, kết nối internet.
Chúng tôi kiến nghị với Bộ trưởng thứ nhất là phải có cái đánh giá về cái hiệu quả đầu tư, bởi vì số tiền đầu tư này không phải là nhỏ.
Việc thứ hai là chúng tôi cũng kiến nghị với Thủ tướng chỉ đạo cơ quan chức năng để có cái đánh giá là số tiền chúng ta đầu tư đấy, thứ nhất là với ngân sách hiện nay thì có phải là nhỏ không?
Cái thứ hai nữa là đã tương xứng, cái hiệu quả tương xứng với kết quả đầu tư chưa?
Rất nhiều cơ sở dữ liệu mà các cơ quan ngành đều được xây dựng đều là xây dựng từ đầu, không trên một nền tảng công nghệ, không kết nối, không khai thác, không sử dụng chung được của nhau.
Và điều này dẫn đến lãng phí tiền của, nhân lực ghê gớm mà hiệu quả thì không cao.
Vì vậy tôi đề nghị Bộ trưởng làm rõ thêm, Bộ đã nhận diện ra vấn đề này từ bao giờ, nguyên nhân tại sao, Bộ đã có tính toán được cái số tiền mà lãng phí này không?
Và Bộ thời gian qua thì Bộ đã làm gì để khắc phục được tình trạng này?
Về vấn đề này, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhận định, thực tế chúng ta đã cố gắng nhưng hiện chỉ xếp hạng 89 trên thế giới.
Hơn 100.000 dịch vụ công, 1% dịch vụ công ở cấp độ 4, 5% ở cấp độ 3.
Hai cái hội chứng rất là cụ thể mà phải khắc phục.
Thứ nhất đấy là rất cục bộ, như nhiều đại biểu Quốc hội nói, dữ liệu có nhiều nhưng nằm ở mỗi nơi một tí, không ai chịu liên thông, không ai chịu chia sẻ với nhau.
Và cái tâm lý thứ hai đấy là muốn tự.
Mình làm hết. Muốn mua máy tính, muốn mua phần mềm thì không ra dịch vụ thì máy tính và phần mềm đó là lãng phí.
Thì chúng ta phải nhìn vào một cái thực tế như vậy.
Và Chính phủ và Thủ tướng thì đã rất quyết liệt và bây giờ giao nhiệm vụ cho từng bộ là phải ra số liệu cụ thể của từng dịch vụ công một sẽ phải cung cấp ở cấp độ 4 là bao nhiêu.
Theo Bộ trưởng Trương Minh Tuấn, Bộ sẽ tham mưu xác định rõ trách nhiệm của người đứng đầu.
Và có chế tài bắt buộc họ.
Sử dụng công nghệ thông tin, phần mềm để chỉ đạo công việc hàng ngày.
Nhân chuyến công tác về tham dự lễ khai mạc Ngày hội Văn hóa Thể thao và Du lịch Đồng bào Khmer Nam Bộ lần thứ 7, Bạc Liêu 2000.
Chiều nay tại trụ sở Tỉnh ủy Bạc Liêu, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã gặp mặt và trao tặng 10 phần quà cho 10 hộ nghèo tiêu biểu của tỉnh Bạc Liêu.
Phát biểu ý kiến tại buổi trao tặng, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã gửi lời thăm hỏi ân cần, lời chúc sức khỏe và lời động viên chân thành đến đồng bào dân tộc Khmer, nhất là đồng bào dân tộc Khmer nghèo.
Phó Thủ tướng đã động viên, đồng thời mong mỏi đồng bào Khmer Nam Bộ nói chung, đồng bào Khmer nghèo nói riêng, cố gắng hơn nữa, vượt qua khó khăn vươn lên thoát nghèo bền vững.
Góp phần cùng cộng đồng các dân tộc Việt Nam phát triển ngày càng vững chắc hơn vì mục tiêu dân giàu nước mạnh, xã hội công bằng, dân chủ văn minh mà Đảng và Nhà nước ta đã đề ra.
Theo đó, nghị quyết đã xác định tầm nhìn đến năm 2100 và mục tiêu đến năm 2050 đưa đồng bằng sông Cửu Long trở thành vùng có.
Độ phát triển khá so với cả nước, thu nhập bình quân đầu người đạt cao hơn trung bình cả nước, sinh kế của người dân được bảo đảm, tỷ trọng nông nghiệp sinh thái, nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao chiếm trên 80%, độ che phủ rừng đạt trên 9% so với 4,3% hiện nay.
Các hệ sinh thái tự nhiên quan trọng được bảo tồn và phát triển, mạng lưới kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội được xây dựng đồng bộ hiện đại.
Để thực hiện mục tiêu này, nghị quyết đã đưa ra các giải pháp cụ thể về tổ chức không gian lãnh thổ, xây dựng quy hoạch tổng thể phát triển bền vững đồng bằng sông Cửu Long thích ứng với biến đổi khí hậu.
Phù hợp với điều kiện của vùng trên cơ sở tích hợp thống nhất các quy hoạch ngành, địa phương và sản phẩm chủ lực, xây dựng cơ cấu kinh tế hợp lý.
Ban hành các cơ chế chính sách mang tính đột phá nhằm thu hút các nguồn vốn ngoài ngân sách, nhất là vốn trong khối tư nhân.
Nghị quyết cũng xác định một số nhiệm vụ cụ thể đối với các bộ ngành liên quan và các địa phương như Ủy ban Quốc gia về biến đổi khí hậu.
Bộ Tài nguyên và Môi trường, Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Tài chính, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương, Bộ Xây dựng.
Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Khoa học và Công nghệ, Bộ Ngoại giao, Bộ Tư pháp, Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Bộ Thông tin và Truyền thông, Ủy ban Dân tộc, Bộ Y tế và Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, chiều nay áp thấp nhiệt đới đã vượt qua đảo Palawan của Philippines, đi vào khu vực phía nam của Biển Đông.
6 giờ, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 9,7 độ Vĩ Bắc, 118,3 độ Kinh Đông, ngay trên vùng biển phía tây đảo Palawan, Philippines, cách đảo Song Tử.
thuộc quần đảo Trường Sa khoảng 460 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, tức là từ 40 đến 60 km trên giờ, giật cấp 9.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 25 đến 30 km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới sau mạnh lên thành bão, vùng biển phía nam khu vực giữa Biển Đông, khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm vùng biển quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông mạnh, gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, giật cấp 11, biển động mạnh.
Vùng nguy hiểm trong 24 giờ tới trên khu vực Biển Đông gió mạnh cấp 6 trở lên, từ vĩ tuyến 8,0 đến 12,0 độ Vĩ Bắc, phía đông kinh tuyến 111,0 độ Kinh Đông, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Hôm nay tại thị xã Phú Thọ, Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Thọ đã tổ chức khai mạc triển lãm bản đồ và trưng bày tư liệu Hoàng Sa, Trường Sa của Việt Nam, những bằng chứng lịch sử và pháp lý.
Triển lãm trưng bày nhiều tư liệu, văn bản, hiện vật, ấn phẩm và gần 100 bản đồ được tập hợp từ các nguồn tư liệu được công bố từ trước đến nay của các nhà nghiên cứu, học giả ở trong nước và quốc tế.
Như phiên bản của các văn bản Hán Nôm, văn bản Việt ngữ và Pháp ngữ do triều đình phong kiến Việt Nam và chính quyền Pháp ở Đông Dương xuất bản, phiên bản của các văn bản hành chính của chính quyền Việt Nam Cộng Hòa ở miền Nam Việt Nam.
Triển lãm kết thúc vào ngày 21 tháng 11, toàn bộ tư liệu hiện vật sẽ được tặng cho Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Thọ để tiếp tục phục vụ công tác thông tin, tuyên truyền và giáo dục truyền thống yêu nước đến đông đảo cán bộ, chiến sĩ và đồng bào các dân tộc trong khu vực.
Trong phần tin quốc tế, Cộng đồng phát triển miền Nam châu Phi làm trung gian hòa giải tại Zimbabwe.
Nhật Bản nâng mục tiêu xuất khẩu khi CPTPP có hiệu lực.
Báo cáo tài chính ASEAN Trung Quốc UNDP bao gồm việc đánh giá tài chính phát triển trong 10 nước ASEAN trên cơ sở một nghiên cứu của Trung Quốc và ASEAN vừa được công bố vào ngày hôm nay tại trụ sở Ban thư ký ASEAN tại Indonesia.
Báo cáo này có ý nghĩa quan trọng giúp cho ASEAN và các nước thành viên xác định được những ưu tiên và những mô hình phát triển hiệu quả.
Các chuyên gia đánh giá việc triển khai thực hiện các mục tiêu thiên niên kỷ được các nước ASEAN hợp tác và tiến hành một cách chủ động, tích cực.
Thực hiện chương trình nghị sự phát triển bền vững 2030 của UNDP và tầm nhìn cộng đồng ASEAN năm 2025 đều nhằm đến việc cải thiện đời sống người dân.
Nâng cao mức sống và đảm bảo cân bằng giữa các quốc gia để đảm bảo không quốc gia nào bị bỏ lại phía sau trong quá trình phát triển.
Thời gian qua, UNDP có nhiều dự án đầu tư vào ASEAN cũng như Trung Quốc trên rất nhiều lĩnh vực, từ kinh tế, văn hóa xã hội, bảo vệ môi trường, hướng tới mục tiêu phát triển bền vững.
Tầm nhìn ASEAN 2025 nhằm tạo ra một cộng đồng tích hợp, hòa bình, kiên cường và ổn định với sự thịnh vượng chung.
Asean hướng đến việc tạo ra một xã hội toàn diện.
Trong khi chương trình nghị sự của Liên Hợp Quốc tập trung hướng đến sự phát triển đồng đều giữa các quốc gia.
Trước những diễn biến phức tạp trong cuộc khủng hoảng chính trị tại Zimbabwe, Liên minh châu Phi tuyên bố sẽ để các nước thành viên Cộng đồng Phát triển miền Nam châu Phi giữ vai trò trung gian đàm phán giữa các lực lượng ở Zimbabwe.
Trong khi đó, thì Tổng thống Zimbabwe Robert Mugabe khẳng định sẽ không từ chức trước những áp lực từ phe đối lập.
Các đặc phái viên của Cộng đồng Phát triển miền Nam châu Phi.
Sẽ gặp gỡ Tổng thống Mugabe và lực lượng quân đội Zimbabwe.
Liên minh châu Phi hy vọng động thái của lực lượng quân đội chỉ là để thể hiện nỗ lực đảm bảo thực thi pháp luật.
chứ không phải là một cuộc đảo chính.
Và quốc hội của Zimbabwe hiện nay vẫn còn hiệu lực.
Khủng hoảng chính trị tại Zimbabwe tiếp tục có thêm nhiều diễn biến căng thẳng.
Sau khi quân đội nước này thông báo đã bắt một số nhân vật thân cận với Tổng thống Robert Mugabe.
Cựu Phó Tổng thống Emmerson Mnangagwa đã trở lại Zimbabwe.
Khả năng về một cuộc chuyển giao quyền lực có thể diễn ra trong thời gian tới.
Hiện quân đội đã kiểm soát toàn bộ các cơ quan nhà nước, các phương tiện truyền thông.
Còn Tổng thống Mugabe, 93 tuổi, là một trong những người nắm quyền lâu nhất ở Zimbabwe và cả thế giới.
Đang bị quản thúc tại gia.
Cuộc khủng hoảng chính trị và kinh tế trầm trọng ở Venezuela đang có cơ hội được giải quyết.
Khi mà đại diện chính phủ Venezuela và Liên minh Ban đoàn kết Dân chủ đối lập.
Đã tiến hành họp trù bị trước khi diễn ra cuộc đối thoại chính thức.
Dự kiến vào đầu tháng 12 tới.
Cả chính quyền Caracas và phe đối lập đều bày tỏ thiện chí đối thoại và hy vọng sẽ sớm đạt được thỏa thuận.
Cuộc họp trù bị giữa đại diện chính phủ và phe đối lập diễn ra tại Cộng hòa Dominica.
Quốc gia trung gian hòa giải.
Cuộc họp trù bị diễn ra sau khi chính phủ Venezuela chấp thuận yêu cầu của Liên minh bàn đoàn kết dân chủ đối lập.
Về việc các ngoại trưởng Mexico, Chile và Paraguay sẽ tham dự cuộc đối thoại chính thức.

Tới giữa hai bên với tư cách trung gian hòa giải nhằm tìm ra giải pháp khắc phục bế tắc chính trị hiện nay tại Venezuela.
Phía Liên minh Bàn đoàn kết Dân chủ đối lập tuyên bố sẵn sàng nối lại đàm phán với chính phủ Tổng thống Maduro.
Và coi cuộc họp trù bị là bước tiến vô cùng quan trọng trong nỗ lực vãn hồi nền dân chủ.